Vào tối ngày hôm nay, Bộ Y tế tiếp tục công bố ca mắc COVID-19 thứ 39 tại Việt Nam.
Và đây cũng là ca mắc COVID-19 thứ 5 tại Hà Nội.
Bệnh nhân nam 29 tuổi là hướng dẫn viên du lịch công ty Amazing Ninh Bình.
Có địa chỉ tại Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân từng đưa du khách người Anh xác nhận mắc COVID-19 trên chuyến bay VN 054 đi du lịch ở Ninh Bình.
Vào ngày 8 tháng 3, bệnh nhân có triệu chứng sốt 37,6 độ C, không ho, không khó thở cho nên đã vào viện.
Hiện tại bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Trước đó, Bộ Y tế đã công bố ca bệnh mắc COVID-19 thứ 35 tại Việt Nam.
Đó là một nữ nhân viên bán hàng 29 tuổi trú tại thành phố Đà Nẵng.
Cô gái này đã có tiếp xúc với hai hành khách người Anh đã được xác định mắc COVID-19.
Sở Y tế tp Đà Nẵng đề nghị nhân dân du khách khai báo nếu như từng tiếp xúc với hai bệnh nhân quốc tịch Anh.
Trong thời gian bắt đầu từ ngày 2 tháng 3 cho đến ngày 7 tháng 3.
Hai bệnh nhân mắc COVID-19 quốc tịch Anh đi trên chuyến bay VN54 từ London, Anh đến Hà Nội vào lúc 4 giờ 30 phút ngày 2 tháng 3.
Họ đi cùng chuyến bay với bệnh nhân thứ 17 bị mắc COVID-19 tại Việt Nam.
Ở đây hai vị khách chỉ ở sân bay Nội Bài rồi tiếp tục đáp chuyến bay VN 163 đến Đà Nẵng vào lúc 10 giờ 20 phút cùng ngày.
Từ sân bay Đà Nẵng, hai người đàn ông quốc tịch Anh được tài xế đón về khách sạn trên đường Nguyễn Văn Linh.
Trong thời gian này, hai công dân Anh đến nhiều địa điểm khác nhau ở Đà Nẵng, Hội An để tham quan, chơi thể thao và ăn uống.
Sở Y tế tp Đà Nẵng đề nghị nhân dân, du khách khai báo trung thực nếu như từng tiếp xúc với hai bệnh nhân quốc tịch Anh.
Đồng thời, Sở Y tế thành phố rất mong sự hỗ trợ phối hợp của nhân dân du khách với các cơ quan chức năng.
Trong việc kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 bằng cách là thông báo chính xác trung thực địa điểm di chuyển mới của hai bệnh nhân chưa được liệt kê trong danh sách trên.
Hoặc các trường hợp tiếp xúc gần với hai bệnh nhân quốc tịch Anh thông qua số điện thoại của trung tâm y tế các quận huyện.
Kính thưa quý vị, một hành khách có tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính SARS-CoV-2 trên chuyến bay VN0054 đang được Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh phát thông báo tìm kiếm.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết, bệnh nhân quốc tịch Anh sinh năm 1988 là hành khách trên chuyến bay VN 0054 đến sân bay Nội Bài.
Ngày 5 tháng 3, bệnh nhân này đến Hội An, Quảng Nam.

Hiện hành khách này vẫn lưu trú tại Việt Nam nhưng chưa xác định địa chỉ cư trú cụ thể.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã gửi thông tin đến các trung tâm y tế quận huyện trên địa bàn thành phố.
Thông tin hành khách này, đề nghị các đơn vị này triển khai tìm kiếm hành khách để cách ly đúng quy định của pháp luật.
theo số điện thoại tám sáu trăm chín mươi năm bảy mươi bảy một trăm ba mươi ba
Làm sao cho người về từ vùng dịch an tâm và tự giác cách ly.
Tránh lây nhiễm cho cộng đồng cũng là một trong những vấn đề được các bác sĩ điều trị tại các khu cách ly hết sức quan tâm.
Dù cơ sở vật chất vẫn còn thiếu thốn, các bác sĩ ở khu cách ly vẫn tạo điều kiện tốt nhất để bệnh nhân thấy thoải mái như ở nhà.
Khu cách ly trung tâm quận 2 đang tiếp nhận cách ly 11 người về từ vùng dịch.
Do đặc thù của bệnh SARS-CoV-2, khu cách ly không được lắp máy lạnh mà phải có không khí thoáng.
Tuy nhiên, hầu hết bệnh nhân đến đây đều tự nguyện và thấy thoải mái và hoàn toàn yên tâm vì sự chuyên nghiệp và chu đáo của đội ngũ y bác sĩ.
Thực ra thì tâm trạng này của em bình thường, em thấy giống như là ngày đầu.

mọi người cứ cảm thấy là bình thường thôi chứ không có gì hết
Mình cứ thoải mái với lại những cái việc mình làm, ví dụ mình thích làm gì mình làm.
Mình ở đây mình có thể đọc sách, xem phim đồ các thứ, bởi vì cũng có wifi miễn phí cho mình. Không có gì mà phải lo lắng hết. Dạ.
không có gì mà phải lo lắng hết
Về cơ sở vật chất cũng như là các trang thiết bị thì chúng tôi được trang bị một cách đầy đủ.
Để nhằm giúp cho cái việc là cho nhân viên y tế có thể an tâm trong cái vấn đề thực hiện cái tại khu cách ly.
Còn đối với người cách ly đó thì chúng tôi.
Cũng trang bị khá đầy đủ về các cái phương tiện như là các cái nước sát khuẩn.
Rồi xà phòng cũng như là khẩu trang, rồi các vật dụng trong cái phòng.
Trong cái điều kiện mà hướng dẫn của Bộ Y tế thì chúng tôi thực hiện rất là đầy đủ.
Để nhằm cho cái người cách ly đó an tâm thoải mái để có thể là trong cái thời gian 14 ngày ở đây.
Tuy nhiên, vẫn có những bệnh nhân cho rằng việc cách ly là bất tiện.
Làm thay đổi môi trường sống, than phiền vì môi trường khu cách ly tập trung ngột ngạt, gò bó hơn so với ở nhà.
Và có những thái độ bất hợp tác.
Để giảm thiểu vấn đề này, giúp bệnh nhân yên tâm cách ly.
Ngay từ khi lọc bệnh cách ly, các bác sĩ đã tư vấn cho người bệnh có tâm lý tốt.
Ý thức cách ly cao nhờ vào sự hiểu biết đối với bệnh SARS-CoV-2.
Giúp giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm chéo giữa các bệnh nhân và lây nhiễm cho nhân viên y tế.
Không có nhiều người vào khu cách ly là càng tốt.
Bởi vì là mình phải chọn lọc đúng cái đối tượng mới vào khu cách ly.
Còn cách ly làm sao là để làm sao đảm bảo vừa an toàn cho cái người được cách ly.
Nhân viên y tế và cho cái an toàn nhất cho cái cộng đồng.
Làm sao là tránh đi cái dịch bệnh mà để bỏ sót để lây lan.
Đối với những người Hàn Quốc thì cái việc giao tiếp đối với họ rất là hạn chế.
Cho nên có.
Những người họ cứ di chuyển từ phòng này sang phòng khác.
Chúng tôi nhắc nhở nhưng mà họ không có thay đổi việc đó.
Thì cái việc đó cũng là có thể là sự lây nhiễm chéo giữa các bệnh nhân.
Áp dụng các biện pháp khai báo y tế và thực hiện cách ly người về từ vùng dịch.
Là một trong những biện pháp hiệu quả tránh lây lan dịch bệnh.
Đây là chủ trương đúng đắn của chính quyền nhằm nỗ lực bảo vệ người dân.
Trong bối cảnh dịch SARS-CoV-2 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Chính vì vậy, người bệnh cần tự ý thức và hợp tác với ngành y tế.
Bên cạnh đó cũng cần có chế tài nghiêm khắc đối với các trường hợp chống đối.
Gian dối, không khai báo y tế nhằm nỗ lực hạn chế gia tăng số ca mắc SARS-CoV-2 như hiện nay.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của vấn đề đảm bảo an toàn an ninh mạng.
Đòi hỏi cần tăng cường hệ thống cảnh báo sự cố an toàn thông tin.
Cho người dân và các cơ quan tổ chức.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập đội ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng.
Đáp ứng nhu cầu tất yếu của thực.
Tế. Chỉ trong thời gian ngắn vừa qua.
Tốc độ lan rộng của dịch SARS-CoV-2 đã kéo theo hàng loạt các thông tin giả lan rộng không kiểm soát.
Lợi dụng sự hoang mang lo lắng của người dân.
Tin tặc đã thiết lập các trang web có thông tin về dịch bệnh.
Kèm theo các mã độc để xâm nhập, đánh cắp thông tin, chiếm đoạt tài khoản.
Bên cạnh đó, nhiều tài khoản giả mạo trên mạng xã hội.
Cũng được lập ra với mục đích tăng tương tác trên trang cá nhân.
Trong đầu tháng 2 thì chúng ta đã chứng kiến một loạt các cuộc tấn công.
Chẳng hạn như cái việc mà phát tán các cái mã độc liên quan đến cái mạng botnet Emotet tại Nhật Bản.
Đối với cá nhân tôi thì tôi nghĩ rằng là phạt hành chính 20 triệu đó là một cái mức phạt.
Nó mang tính chất tượng trưng chung cho các cái hành vi.
Tuy nhiên thì đối với an toàn thông tin cũng giống như là các lĩnh vực khác.
Ngoài cái luật về an ninh thông tin, chúng ta có cái luật khác liên quan, đó là luật hình sự.
Nó có một cái phổ tương đối là rộng, cho nên chúng ta không có thể nói đó là cao hay nó là thấp.
Có những hành vi thì 20 triệu là rất nặng.
Nhưng có những hành vi thì 20 triệu.
Nó không đủ tính răn đe.
Cái tính răn đe ở đây đó là cái tính răn đe mang tính chất xã hội.
Và đấu tranh với những hành vi trên mạng xã hội và nói chung là các hành vi trực tuyến.
Thì đòi hỏi cái năng lực của cơ quan quản lý nhà nước và các tổ chức cũng phải tương đồng.
Có nghĩa là họ cũng phải phản ứng lại một cách kịp thời, rõ ràng.
Các thông tin chúng ta đưa ra cũng phải rành mạch rõ ràng, có sở cứ.
Trước những rủi ro về mất an toàn thông tin mạng ngày càng trở nên báo động.
Gây hậu quả nghiêm trọng, việc giám sát an toàn thông tin để đưa ra cảnh báo kịp thời.
Cũng như xử lý hiệu quả các sự cố tấn công mạng trong tình hình hiện nay.
Được Thành phố Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm.
Từ đó, thiết lập đội ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng.
Sẵn sàng đối phó với các kịch bản xấu có thể xảy ra trong thế giới phẳng.
Đội ứng cứu của chúng tôi là cái nòng cốt, là lực lượng chuyên trách.
Về an toàn thông tin của Sở Thông tin Truyền thông.
Cái lực lượng thứ hai đó là cái lực lượng thuộc của công viên phát triển phần mềm Quang Trung.
Và đồng thời chúng tôi phối hợp chặt với Chi hội An toàn thông tin phía Nam.
Và của bên quân đội, của lực lượng công an.
Chúng tôi tham gia vào những đợt diễn tập, tập huấn về vấn đề ứng cứu sự cố an toàn thông tin.
Do Bộ Thông tin Truyền thông tổ chức.
Có khi là những cái buổi diễn tập đó có sự phối hợp của các nước trong khu vực.
Nói chung đối với công tác này thì thực tế là.
Vấn đề cái tính sẵn sàng nó đóng vai trò hết sức là quan trọng.
Để cho cái đội ứng cứu này nó hoạt động hiệu quả.
Sự phối hợp giữa mạng lưới ứng cứu quốc gia.
Và vấn đề của phối hợp của cái mạng lưới ứng cứu các tỉnh thành hết sức là quan trọng.
Trong câu chuyện làm sao chúng ta được có sự điều phối và chia sẻ thông tin.
Và đối với diễn tập hiện nay thì chúng tôi đang làm theo cái hướng là.
Chúng tôi muốn nhân rộng cái mô hình là nhiều đơn vị cùng tham gia.
Để chúng ta thấy rằng khi có một cái sự cố về an toàn thông tin.
Thì công tác phối hợp xử lý giữa các đơn vị là hết sức là quan trọng.